Chuẩn bị cho kỳ tuyển sinh đầu cấp năm học mới 2020-2021.
Thành phố Hà Nội đã chính thức công bố kế hoạch tuyển sinh của 30 quận huyện toàn thành phố.
Ở bậc học mẫu giáo lớp 1 và lớp 6.
Từ ngày 1 tháng 7, phụ huynh học sinh Hà Nội chính thức có thể tra cứu thông tin chỉ tiêu.
Số lớp tuyển mới của từng trường mẫu giáo, tiểu học, trung học cơ sở toàn thành phố.
cho năm học mới hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
2020-2021. Toàn bộ nội dung kế hoạch tuyển sinh vào các lớp đầu cấp của Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Quận, huyện, thị xã được công bố công khai tại cổng thông tin điện tử của ngành giáo dục và đào tạo Hà Nội.
Địa chỉ www.hanoi.edu.vn hoặc ts đầu cấp v2.hanoi.gov.vn.
Theo hướng dẫn tuyển sinh của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
thời gian các trường bắt đầu tổ chức tuyển sinh là từ ngày một tám hai nghìn hai mươi